Mở đầu là thông tin mới nhất liên quan đến vụ cướp tại trạm thu phí Long Thành Dầu Giây.
Vào ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, tạm giam 4 tháng đối với Trần Tuấn Anh quê tỉnh Tiền Giang.
Và Nguyễn Vũ Hoàng Nam, quê tỉnh Nam Định về hành vi cướp tài sản.
Qua điều tra, cả hai đã khai nhận hành vi phạm tội sử dụng súng và dao khống chế.
Nhân viên trạm thu phí cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Tại xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất, cướp số tiền là 2,2 tỷ đồng.
Cho đến sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã thu hồi hơn 2,1 tỷ đồng.
Trong đó có 1 tỷ 482 triệu đồng do người dân mang đến giao nộp.
Hiện còn khoảng 100 triệu đồng có thể do hai đối tượng đã tiêu xài trong quá trình lẩn trốn.
Cho đến nay, công an chưa phát hiện được đồng phạm có.
Liên quan đến vụ án. Như tin đã đưa vào 7 giờ sáng ngày 7 tháng 2, Tuấn Anh và Hoàng Nam đã dùng súng và dao.
Khống chế nhân viên trạm thu phí lúc giao ca rồi cướp đi số tiền 2,2 tỷ đồng.
Sau đó Nam đã mang phần lớn số tiền cướp được đi gửi một số người thân.
Ở thành phố Vũng Tàu và thành phố Hồ Chí Minh.
Một số ít còn lại, Nam đã hẹn Tuấn Anh về khu vực ga Sài Gòn để chia nhau và tìm cách chạy trốn.
Tuy nhiên, với sự tập trung lực lượng và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như được sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an Bà Rịa Vũng Tàu.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hai đối tượng Nam và Tuấn Anh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt giữ.
Và hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa kịp thời ngăn chặn 11 người chuẩn bị xuất cảnh đi lao động trái pháp luật tại Trung Quốc.
Vào tối ngày 8 tháng 2, tức là ngày 4 Tết, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa và Công an huyện Quảng Sương.
Đã phối hợp ngăn chặn kịp thời 11 công dân ở xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương.
Đang chuẩn bị lên ô tô khách chạy tuyến Nghệ An Móng Cái để xuất cảnh đi lao động trái phép tại Trung Quốc.
Quá trình điều tra xác minh được biết trong số 11 công dân nói trên.
Có 7 trường hợp đã từng nhiều lần xuất cảnh đi lao động trái pháp luật tại Trung Quốc.
Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, các đối tượng này đã về quê ăn Tết.
Sau đó cùng với một số lao động nhàn rỗi trên địa bàn xã Quảng Nham.
Liên hệ với nhà xe Ca Long đến xã Quảng Nham để đón xe.
Đi Móng Cái sang Trung Quốc bằng các con đường bất hợp pháp.
Mặc dù không biết bơi thế nhưng vẫn nhảy xuống hồ nước Đồng Tròn, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên để tắm.
Một người đàn ông đã bị tử vong do đuối nước.
Trước đó vào sáng ngày 9 tháng 2, anh Nguyễn Thành Công, 32 tuổi, trú tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Cùng với một số bạn bè rủ nhau đến hồ chứa nước Đồng Tròn.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày thì anh Công rời nhóm bạn đi đến khu vực thượng lưu tràn.
xã lũ của hồ chứa tuy an tỉnh phú yên
Để tắm. Biết anh Công không biết bơi, bạn trong nhóm đã lên tiếng can ngăn.
Tuy nhiên khi mọi người không để ý thì anh Công đã nhảy xuống khu vực này để tắm và sau đó bị mất tích.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã liên tục dùng nhiều biện pháp và các loại công cụ.
Để tìm kiếm thi thể nạn nhân. Cho đến trưa ngày hôm nay, thi thể nạn nhân mới được tìm thấy.
Cách vị trí nạn nhân nhảy xuống tắm khoảng 15 mét.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, trên đoạn ngã tư đường dẫn vào cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Thuộc xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe khách và một mô tô khiến một thanh niên tử vong.
Xe khách biển số 36B 12218 do tài xế Lê Văn Thông ở Thanh Hóa điều khiển theo hướng Bắc Nam.
Khi đến địa điểm trên thì đâm vào mô tô biển kiểm soát 76X3 1893 do Phạm Văn Thủ 49 tuổi.
Ở xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa điều khiển theo hướng Tây Đông.
Và vụ tai nạn đã làm anh Phạm Văn Thủ tử vong tại chỗ.
Vào ngày hôm nay, một lượng lớn người dân đã trở lại thành phố làm việc sau kỳ nghỉ Tết kéo dài.
Khiến lượng phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1A hướng từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh miền Đông đã tăng đột biến, nhiều con đường ùn ứ nghiêm trọng.
Đoàn ô tô xe máy đã kẹt cứng kéo dài 10 km, nhích từng chút một để qua cầu Mỹ Thuận.
Do ùn ứ kéo dài cho nên các xe ô tô phải đi thành hàng hai, có lúc lên đến hàng ba.
Chiếm hết đường của xe máy, buộc các xe máy phải đi trên vỉa hè.
Một số người vì quá đuối sức đã buộc phải ghé lại các quán nước ven đường nghỉ chân.
Chờ bớt xe sau đó đi tiếp.
Không những con đường từ Cần Thơ, Sóc Trăng qua cầu Mỹ Thuận mà hướng từ tỉnh Đồng Tháp.
Đi thành phố Hồ Chí Minh cũng xảy ra tình trạng kẹt xe kéo dài, ùn ứ ngay tại cây cầu này.
Lực lượng cảnh sát giao thông và công an địa phương đã phải tích cực điều tiết giao thông.
Thế nhưng tình trạng kẹt xe vẫn không được cải thiện do lượng người quá đông.
Cho đến hơn 14 giờ cùng ngày thì tình trạng kẹt xe kéo dài tại các hướng đi qua cầu Mỹ Thuận.
Vẫn chưa được cải thiện.
Bên cạnh đó, phà Đình Khao, Long Hồ, Vĩnh Long nằm trên quốc lộ 57 hướng đi tỉnh Bến Tre.
Để đi thành phố Hồ Chí Minh cũng xảy ra tình trạng tương tự.
Tình trạng ùn tắc kéo dài làm ảnh hưởng rất lớn đến hành trình trở lại các khu công nghiệp của người lao động.
Mất thêm nhiều giờ đồng hồ để di chuyển.
Và điều này cũng ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe cũng như là tinh thần chuẩn bị cho ngày đi làm đầu tiên.
Vào ngày mai.
Còn tại Hà Nội, lượng người và phương tiện đổ về các bến xe, các tuyến đường cửa ngõ của thủ đô đã gia tăng.
Mặc dù là rất nhiều người dân do đã lường trước được tình trạng ùn tắc sẽ xảy ra trong ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết.
Vì vậy đã chuyển dịch thời gian lên thành phố sớm hơn từ 1 đến 2 ngày.
tuy nhiên theo ghi nhận của phóng viên truyền hình công an nhân dân
Thì áp lực giao thông tại các cửa ngõ vào thủ đô vẫn ở mức cao trong ngày hôm nay, ngày mùng 6.
Ngày cuối của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Tràn lan vi phạm dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trong khi đó, chất lượng phục vụ hành khách của một số nhà xe.
Khiến người dân phải phàn nàn khi chủ động tăng giá vé.
Đi lên xe đấy.

Ngày Tết này họ lấy 80.
80.000 chúng tôi cũng bình thường, chúng tôi cũng phải chấp nhận, chúng tôi phải đi.
Còn bây giờ như thế nào thì chúng tôi cũng phải chịu thôi, làm nào.
Theo ghi nhận, tình hình giao thông trong ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Đã bắt đầu tăng nhiệt.
Quay trở lại đúng với nhịp sống hối hả của ngày thường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động đủ quân số.
Ứng trực để điều tiết phân luồng giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi cũng đã có cái sự điều tra cơ bản.
Nắm tình hình.
Để có sự bố trí lực lượng làm sao cho đảm bảo đủ quân số.
Có thể là kịp thời giải quyết tất cả các sự cố.
Đặc biệt là tập trung vào những phương tiện mà.
Xe chở khách.
Xung quanh các bến xe, nhà ga.
Để có thể là xử lý nghiêm các hành vi mà.
Có nguy cơ gây mất an toàn.
Cho cái hoạt động vận tải khách.
Hoặc là có những cái hành vi là.
Điều khiển phương tiện mà trong máu, trong hơi thở.
Có nồng độ cồn vượt quá mức quy định.
Làm sao để đảm bảo cho.
xung quanh những hồn vượt qua mức quy định

Tuyến đường trục chính dẫn ra vào thành phố.
Thì có thể là đảm bảo thông suốt an toàn.
Nhìn chung, tình trạng ùn tắc chỉ xảy ra trong nội đô.
Và một số tuyến huyết mạch như.
Pháp Vân Cầu Rẽ, quốc lộ 1A.
Theo dự đoán, trong chiều tối của mùng 6 Tết.
Tình hình giao thông sẽ diễn biến phức tạp.

Chùa Hương là một trong những lễ hội lớn nhất.
Và có thời gian kéo dài nhất cả nước.
Bắt đầu từ tháng 1 cho đến hết tháng 3 âm lịch hàng năm.
Đã chính thức khai hội vào sáng ngày hôm nay.
ngày mùng mười tháng hai
Tức là ngày mùng 6 tháng Giêng âm lịch.
Tại sân chùa Thiên Trù.
Khu di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức.
Chính vì vậy mà năm nào cũng vậy.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Của khu vực Chùa Hương cũng được đặc biệt quan tâm.
Nét độc đáo của lễ hội Chùa Hương.
Đó là du khách về trảy hội, ngồi thuyền vãn cảnh như lạc vào non tiên cõi Phật.
Do đó công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Được ban tổ chức đặc biệt quan tâm.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho du khách.
Ngay trong 5 giờ sáng ngày mùng 2.
Tết chúng tôi đã triển khai.

Về 13 chốt trạm.
Phân luồng và hướng dẫn khách du lịch.
Cho đến giờ phút này là sau 4 ngày.
Thì công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Đã đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho du khách đến thăm vãn cảnh Chùa Hương.
Và lễ hội năm 2019.
Điểm mới dễ nhận thấy.
Trong ngày khai hội là các gian hàng.
Kinh doanh được cấp phép kinh doanh.
Đều lùi sâu vào trong.
Có tủ bảo quản thực phẩm đặt ở vị trí phù hợp.
Không treo móc thịt tươi sống.
Để quảng cáo gây phản cảm.
Do vậy, đến thời điểm này.
Nhìn chung, du khách đều cảm thấy hài lòng.
Tôi đi thì rất nhiều rồi.
Nhưng riêng năm Kỷ Hợi này.
Về lễ hội Chùa Hương.
Tôi cảm thấy là ban tổ chức lễ hội.
Từ xuồng đò.
Cho đến những hàng quán.
Để phục vụ du khách.
Rất là quy mô.
Cái chèo kéo khách.
Cũng giảm bớt đi rất là nhiều.
Năm nay thì nói chung là.
Ban tổ chức cũng tổ chức rất là hợp lý.
Cũng không có các tệ nạn như.
Em coi báo đài truyền hình.
Của những năm trước.
Là móc túi hay là cái gì đó.
Thì em cũng chưa cảm thấy được.
Ban tổ chức cho biết.
Trước các điểm di tích.
Như đền trình.
Chùa Thiên Trù.
Chùa Long Vân.
Chùa Bảo Đài.
Đều có người nhắc nhở du khách.
Không xả rác bừa bãi.
Hóa mã đúng nơi quy định.
Không dâng cúng lễ vật mặn.
Như gà, chân giò, thịt lợn.
Lên các bàn thờ Phật.
Với địa phương.
Thì tổ chức một số các cái buổi tập huấn.
Cho bà con nhân dân.
Và có thể tự trao đổi với nhau.
Là làm thế nào?
Để có một cái lễ hội.
Thực sự là.
Là kỷ cương.
Thực sự là văn minh.
Thực sự là.
An tâm cho du khách.
Là một cái điểm đến.
Mà người ta cảm thấy yên tâm.
Theo ban tổ chức lễ hội Chùa Hương.
Dự kiến hôm nay.
Khai hội có khoảng gần 60.000 lượt du khách.
Đến với chùa Hương.
Để lễ hội Chùa Hương 2000.
Thực sự là một lễ hội kỷ cương.
Văn minh du lịch trong con mắt của người dân cả nước.
Cũng như bạn bè quốc tế.
Quan trọng là mỗi du khách về đây trảy hội.
Cần phải hiểu rõ được ý nghĩa.
Của lễ hội chùa Hương.
Qua đó nghiêm chỉnh chấp hành quy định chung của ban tổ chức.
Còn tại Sóc Sơn.
Lễ hội Gióng được tổ chức.
Để tri ân công đức của Phù Đổng Thiên Vương.
Là một trong tứ bất tử của dân tộc Việt Nam.
Đã được Tổ chức Giáo dục Khoa học.
Và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO.
Ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại.
Lễ khai mạc đã được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Ngày mùng 6 Tết tại khu di tích lịch sử Đền Sóc.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Là một trong những lễ hội lớn.
Và quan trọng bậc nhất trong văn hóa tín ngưỡng.
Của người dân thủ đô nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Ngay từ 6 giờ sáng.
Khu di tích lịch sử văn hóa Đền Sóc.
Đã thu hút hàng chục vạn du khách khắp nơi về đây.
Du xuân chảy hội.
Tấm lòng của các cô, các chú nhá.
Từ già trẻ không phân biệt.
Mong đến ngày lễ của ngài.
Thánh Gióng để lên dâng boi.
Dâng cho các ngài và cầu phúc.
Xin lộc, xin tài để.
Khỏe mạnh và làm ăn phát đạt.
Cho mọi người dân ấm no hạnh phúc.
Vẫn như mọi năm, lễ hội Gióng 2019.
Đón nhận 8 lễ vật.
Được các địa phương cung tiến.
Lần lượt là giỏ hoa tre, ngựa sắt.
Vòi chiến, chẩu cau.
Theo ghi nhận, đây là năm thứ hai.
Ban tổ chức hội gióng phát giỏ hoa tre.
Vào chậu cau nên đã không còn.
Tình trạng tranh cướp, xô đẩy như những.
phần lễ theo đổi mới của năm ngoái
Nữa, mất trật tự, mất vui của ngày hội, cho nên người ta cải biên sang là thôi không cướp nữa, mà cũng không được làm việc ý nữa. Chúng tôi cũng vẫn duy trì những cái hoạt động của lễ hội như mọi năm về phần lễ và phần hội là chúng tôi.
Rất rõ ràng, phần hội thì năm nay chúng tôi là phong phú, còn phần lễ thì theo đổi mới của năm ngoái, năm nay chúng tôi cũng duy trì để tránh cái tình trạng phản cảm.
Mà báo chí mọi năm nêu.
Năm nay thì các đồng chí.
Cũng nhìn thấy rõ.
Đó là cái lễ hội năm nay chúng tôi là rất an toàn và đảm bảo.
Cho dù năm nay.
Thời tiết rất là đẹp, du khách đông.
An ninh trật tự.
Chúng tôi cũng đã bố trí đảm bảo.
Du khách về lễ hội năm nay là an toàn.
Cũng như những năm trước đây.
Lực lượng công an, đoàn thanh niên.
Được huy động với số lượng lớn.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, xử lý kịp thời.
Những sự cố xảy ra.
Năm nay, lễ hội sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Kéo dài từ hôm nay, mùng 10 tháng 2.
Đến 13 tháng 2.
Tức mùng 8 tháng Giêng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin chào trường quay Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Ngày 10 tháng 2.
Sẽ giới thiệu đến quý vị một làng nghề.
Mây tre lá truyền thống lâu đời của đất Bình Dương.
Nhưng trước hết thì xin mời quý vị và các bạn.
Chúng ta sẽ cùng đến với những thông tin nổi bật.
Trên mạng xã hội trong 24 giờ qua.
Hóa đơn bữa ăn gần 10 triệu đồng.
Gây xôn xao dư luận.
Mới đây, hình ảnh tờ hóa đơn thanh toán.
Tại một nhà hàng hải sản ở thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Với giá cả hết sức đắt đỏ khiến cộng đồng mạng xôn xao.
Theo đó, phần đậu bắp luộc.
Có giá tới 300.000 đồng.
Trứng xào cà chua có giá siêu chát là 500.000 đồng.
Sự việc được một nhóm du khách người Malaysia.
Chia sẻ khiến dân mạng không khỏi bàng hoàng.
Và đặt ra sự nghi ngờ về nhà hàng này.
Khách về chùa Hương tăng cao, rác bủa vây ngập lối.
Mặc dù ban tổ chức lễ hội Chùa Hương.
Đã bố trí rất nhiều thùng rác trong khuôn viên.
Nhưng rác vẫn ngập tràn khắp nơi.
Lượng người đông cộng thêm thời tiết có phần nắng nóng.
Khiến mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Nhiều khách trong nước và nước ngoài đã không thể chịu đựng được.
Lên án sự vô ý thức của một bộ phận.
Đi trảy hội.
Quay lại phòng trọ sau Tết.
Cô gái chết ngất với đám mốc trong nồi cơm điện.
Sự cố hy hữu này được một cô gái chia sẻ.
Trên trang cá nhân của mình.
Chuyện là trước khi đi nghỉ Tết.
Cô đã ý thức việc dọn dẹp phòng trọ thật gọn gàng.
Nhưng trớ trêu cô lại quên mất chiếc nồi cơm điện.
Đang còn cơm trong đó.
Kết quả đám nấm mốc cứ thế sinh sôi dày đặc.
Trộm bẻ cặp gương trên xe ô tô tiền tỷ.
Trong nháy mắt ngay giữa Hà Nội.
Một chiếc ô tô đắt tiền.
Đang đậu trên địa bàn phường Khương Mai, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
đã phải chịu hậu quả đắt giá.
Theo camera an ninh ghi lại.
Hai thanh niên đi xe máy tới khu vực trên.
Người ngồi sau nhanh tay bẻ cặp gương.
Chỉ trong chưa đầy một phút rồi bỏ đi.
Sự việc một lần nữa nhắc nhở người dân.
Cần cẩn trọng hơn trong việc bảo vệ tài sản.
Đặc biệt là trong những dịp nghỉ lễ.
Biệt thự trăm tỷ của Chủ tịch Nghệ An.
Bốc cháy chiều mùng 4 Tết.
Là bịa đặt.
Sau khi xảy ra vụ cháy ngôi nhà gỗ ở xóm 5.
Xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Mạng xã hội lan truyền thông tin cháy nhà.
Chủ tịch tỉnh Nghệ An khiến dư luận xôn xao.
Tuy nhiên qua xác minh, ngôi nhà gỗ bị cháy.
Nói trên là nhà của một giám đốc doanh nghiệp.
Chứ không phải nhà của chủ tịch tỉnh Nghệ An.
Như thông tin trên mạng xã hội đồn thổi.
Để giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Góp phần đem lại những ngày Tết bình yên.
Cho người dân thành phố.
Các chiến sĩ công an, cảnh sát cơ động.
Đã âm thầm tuần tra, đứng chốt ngoài đường.
Để xử lý các tình huống.
Và đối với các cảnh sát thì việc xa nhà.
Đón Tết đã quá đổi quen thuộc đối với họ.
Đã 7 năm nay, dù cho khoảng cách giữa nhà.
Và đơn vị không xa mấy.
Trung úy Trần Văn Thân, Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Thành viên tổ công tác 363 công an tp hcm.
Không năm nào được đón giao thừa.
Với người thân tại gia đình.
Tuy cũng có một chút buồn.
Vì không được gần gia đình nhiều.
Bản thân em thì gia đình.
Cũng biết mình đi làm cái này.
Thì cũng ít về là chắc rồi.
Cũng thấy buồn.
Vì phải không có đón giao thừa.
Cùng với gia đình.
Với lại người yêu của mình.
Nhưng mà mình.
Dù sao thì cũng.
Mặc cái sắc phục này trên người.
Thì em cũng.
Hiểu rõ được cái trách nhiệm của mình.
Một trường hợp khác.
Thiếu tá Võ Văn Lai.
Tổ trưởng tổ cảnh sát 363 công an thành phố.
Có một vợ và hai con.
Cũng thường xuyên vắng nhà vào những dịp lễ Tết.
Tuy nhiên anh cũng đã khắc phục khó khăn.
Cố gắng nhất có thể để lo cho gia đình.
Có được cái Tết chu toàn.
Theo kế hoạch thì 3 ca.
Làm từ 15 giờ.
Cho đến 3 giờ sáng.
Mặc dù làm tới 3 giờ sáng.
Nhưng mà ngày hôm sau phải 6 giờ sáng.
quay thức dậy
Đi làm ca ngày kế tiếp.
Còn riêng về việc gia đình.
Thì phải sắp xếp thời gian hợp lý.
Không bỏ bê được.
Nhưng mà phải vì nhiệm vụ.
Làm cho nó hoàn thành rồi.
Nghĩ tới gia đình.
Tuy có hơi thiệt thòi.
So với những ngành nghề công việc khác.
Nhưng vì tính chất công việc.
Và ý thức trách nhiệm của mình.
Tất cả các anh đều vượt qua.
Và làm tốt công việc được giao.
Bên cạnh việc đấu tranh răng đe tội phạm.
Các anh còn giúp đỡ nhiều người dân.
Kịp thời giải vây họ thoát khỏi những trường hợp nguy hiểm.
Tội phạm đó là.
Nó thường xuất hiện kiểu mà chớp nhoáng.
Mình không có biết được.
Nên là mình đi một mình hay như thế nào.
Là mình cũng phải đề phòng cái này cái kia.
Thì thấy mấy anh thì.
Trong lòng cảm thấy rất là an tâm.
Từ đặc nhiệm nè, rồi giao thông nè.
Rồi các lực lượng khác.
Thì nó làm cho cái công việc đó.
Cho người dân cảm thấy là.
Là cái tình hình an ninh trật tự.
Có một sự tăng cường về phía công an.
Trong việc mà tổ chức tuần tra.
Bảo vệ an ninh.
Ngày lẫn đêm.
Không chỉ cá nhân tôi, tôi nghĩ rất là nhiều người dân Sài Gòn.
Và Thành phố Hồ Chí Minh họ sẽ ủng hộ.
Những ngày Tết.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Càng phải được tăng cường.
Các chiến sĩ tổ công tác 363 nói riêng.
Và cán bộ chiến sĩ công an thành phố nói chung.
Lại càng thêm vất vả.
Tất cả là để người dân được đón.
Một cái Tết vui tươi, đầm ấm.
Và an toàn.
Trong năm 2018, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Đón hơn 7 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Tăng hơn 25.
So với kế hoạch đề ra ngay từ đầu.
Và từ con số này thì Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đặt ra cột mốc mới và cao hơn.
cho ngành du lịch thành phố trong năm hai nghìn mười chín
Ngành du lịch tp hcm kỳ vọng.
Sẽ đón 9 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Đến thành phố trong năm 2000.
Để làm được điều này, sở du lịch phải đối mặt.
Với những khó khăn về mặt chính sách.
Chất lượng đội ngũ du lịch điểm đến.
Và tình hình an ninh trật tự như hiện tại.
Thế nhưng trên kinh nghiệm hoạt động và phát triển.
Để đưa thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành điểm đến đầu tiên mà du khách lựa chọn.
Khi đến với Việt Nam, ngành du lịch.
Sẽ đẩy mạnh một số loại hình du lịch thế mạnh.
Như MICE, du lịch hội nghị, hội thảo, khen thưởng, triển lãm.
Du lịch văn hóa lịch sử, du lịch ẩm thực.
Du lịch kết hợp mua sắm.
Thêm vào đó, Sở Du lịch sẽ tiếp tục phối hợp.
Để khai thác thế mạnh các loại hình du lịch này.
Và một số loại hình tiềm năng khác.
Như du lịch đường thủy, y tế, du lịch kết hợp thể thao.
Du lịch nông nghiệp sinh thái.
Cũng như tăng cường công tác kiểm tra hậu kiểm.
Và đảm bảo môi trường du lịch thân thiện, an toàn.
Cho du khách.
Thưa quý vị, Tân Uyên, Bình Dương.
Không chỉ nổi tiếng là vùng đất chiến khu D anh hùng.
Là vùng của cây lành trái ngọt, sông nước hữu tình.
Mà còn là vùng đất của những làng nghề.
Truyền thống lâu đời của đất Bình Dương.
Trong đó có làng nghề mây tre lá.
Bên cạnh nghề làm gốm truyền thống.
Đã hình thành và tồn tại hàng trăm năm qua.
Thì nghề mây tre lá.
Cũng là một trong những nghề thủ công.
Truyền thống tiêu biểu.
Của vùng đất Tân Uyên.
Từ những nguyên liệu sẵn có của quê hương.
Bằng tài năng và sự khéo léo.
Người dân nơi đây đã tác tạo ra.
Biết bao sản phẩm hữu dụng.
Không chỉ phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt của mình.
Mà còn cung cấp cho thị trường trong nước.
Làm mê hoặc.
Cả những vị khách khó tính.
Bên tận trời Âu Mỹ.
Bà Nguyễn Thị Cúc.
Chủ nhiệm Hợp tác xã Ba Nhất.
Một trong những cơ sở mây tre lá nổi tiếng ở đây.
Giới thiệu với chúng tôi về những sản phẩm.
Của cơ sở mình.
Thật khó có thể ngờ được.
Từ những vật liệu thông thường.
Thân thuộc như mây tre.
Đến những thứ một thời.
Được xem là rác, là đồ bỏ đi.
Như bẹ chuối, lục bình.
Vậy mà qua bàn tay khéo léo của người thợ.
Giờ đây đã trở thành.
Những đồ gia dụng hữu ích.
Những sản phẩm mỹ nghệ tinh xảo.
Cái hàng này dứt khoát.
Là không bao giờ nó không có tiền đồ của nó. Quay về.
Nhựa đó thì nó ô nhiễm.
Cho nên tôi đi qua Mỹ.
Tôi đi khắp khắp không có thấy nó.
Bỏ cái rác này đâu.
Nó mua hết.
Tại nó làm giấy.
Hợp tác xã Ba Nhất.
Được ra đời tại quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ sau ngày thống nhất đất nước.
Đến năm 2006.
Do nhu cầu sản xuất.
Ba Nhất mới chuyển về vùng đất.
Tân Uyên, Bình Dương.
Ban đầu, cơ sở cũng gặp không ít khó khăn.
Nhưng với sự quan tâm.
Tạo điều kiện của lãnh đạo địa phương cùng.
Với nguồn nhân công, nguồn nguyên liệu.
dồi dào sẵn có tại địa phương.
Hợp tác xã Ba Nhất.
Đã từng bước vượt qua những khó khăn.
Ổn định sản xuất.
Và ngày càng phát triển.
Cũng theo lời bà.
Thì ba nhất là ba thương.
Thương đất nước nhất.
Thương người nghèo nhất.
Và thương rác rưởi nhất.
Rác ở đây là nguyên liệu.
Không phải những điều lệ hà khắc.
Hay những quy định ngặt nghèo.
Mà chính tấm lòng đầy yêu thương của bà.
Đã là nguồn động lực.
Để tập thể người lao động ba nhất.
Tồn tại và phát triển.
Đi làm được 14 năm rồi.
Cũng đơn giản thôi.
Không có khó khăn gì hết.
Tại vì cái ngành nghề này.
Nó đơn giản mà nó phụ thuộc.
Nó hợp với cái lứa tuổi của mình.
Sau hơn 40 năm hình thành và phát triển.
Cho đến hôm nay.
Hợp tác xã này đã mang về doanh thu.
Khoảng 10 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Tạo công ăn việc làm.
Cho hàng chục ngàn lao động.
Đặc biệt là lao động thời vụ.
Tại các vùng nông thôn.
Sản phẩm làm ra được xuất khẩu.
Tới hơn 30 quốc gia trên thế giới.
Nếu có dịp về với Tân Uyên.
Về với hợp tác xã Mây Tre Lá Ba Nhất.
Sẽ có cơ hội được tìm hiểu.
Và trải nghiệm nghề mây tre đan.
Truyền thống nơi đây.
Nhất là được gặp gỡ và trò chuyện.
Với bà Nguyễn Thị Cúc.
Chân chất, bình dị.
Nhưng cũng thật can trường, bản lĩnh.
Trong thương trường cũng như.
Trong cuộc sống.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Xin được kết thúc tại đây.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị.
Chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi những thông tin quan trọng khác.
Của bản tin an ninh 24 h.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Mở rộng nẻo về.

Người biểu.
Tình áo vàng lại tiếp tục tuần hành phản đối chính phủ của Tổng thống Emmanuel Macron. Chương trình tiếp tục.
Với các tin tức thời sự chính trị quan trọng khác.
Tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm đã chúc mừng những thành tựu, kết quả đạt được trên các mặt kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng và đặc biệt là sự đóng góp to lớn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên nói chung, người dân huyện Văn Giang nói riêng trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Năm 2018 được đánh giá là năm thành công chung của cả nước.
Cùng với thành công chung đó, tỉnh Hưng Yên và cụ thể là huyện Văn.
cũng đã đạt được những thành công chung của cả nước
tuy nhiên tỉnh hương yên đã có được một năm thành công về mọi mặt
Trong những ngày Tết vừa qua, người người, nhà nhà đều đã được đón Tết trong không khí đầm ấm vui tươi, một phần nhờ vào công tác đảm bảo tốt an ninh trật tự của lực lượng công an.
Trong dịp Tết vừa qua, tỷ lệ vi phạm pháp luật trên địa bàn huyện Văn Giang cũng giảm sâu so với năm ngoái.
Tai nạn giao thông gần như không xảy ra trên địa bàn, chỉ xảy ra một vụ tai nạn giao thông không nghiêm trọng.
Nhân dịp năm mới, Đại tướng Tô Lâm gửi lời chúc mừng tốt đẹp tới toàn thể người dân tỉnh Hưng Yên nói chung và nhân dân huyện Văn Giang nói riêng.
Chúc nhân dân huyện Văn Giang nhiều sức khỏe để tiếp tục xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp và phát triển.
Cùng với việc giáo dục cảm hóa và hướng thiện phạm nhân, trong những năm qua, công tác dạy nghề, truyền nghề đã được chú trọng.
Với mục đích nhân văn là sau khi ra trại tái hòa nhập cộng đồng, nhiều phạm nhân sẽ có được việc làm nhờ tay nghề vững.
Vàng. Tại trại giam Hà Nam, Nam Hà, với một số lượng nghề đào tạo phong phú, trong đó có nhiều nghề để phạm nhân khi ra trại có thể tìm được việc làm với mức thu nhập ổn định.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Phạm nhân Hồ Văn Sông đang được cán bộ quản giáo chỉ bảo từng đường kim, mũi chỉ trong nghề may bao bì.
Ngày mới vào trại, đã có lúc Sông cảm thấy bế tắc khi nghĩ đến tương lai sau này.
Nhưng qua những ngày cải tạo, học tập tại đây.
Đặc biệt khi Sông tìm được niềm vui với nghề may bao bì, Sông đã thấy nẻo về đang được rộng mở.
Với cái nghề may ở trại giam Nam Hà này thì là ra ngoài tôi chỉ mong muốn là cũng là may để kiếm cái nghề.
Trong này đúng thật là có nghề may này thì giúp tôi được học cái nghề chính xác.
Ra ngoài tôi chắc là tôi sẽ theo con đường may để cứu giúp gia đình thôi.
Hàng năm, công tác dạy nghề.
Truyền nghề ở trại giam Nam Hà luôn được coi là nhiệm vụ trọng tâm, cốt lõi.
Sau khi phạm nhân vào trại, dựa trên tình hình sức khỏe và nguyện vọng, hoàn cảnh của từng phạm nhân.
Ban giám thị sẽ bố trí từng người theo học các ngành nghề phù hợp.
Thông qua việc học nghề, phạm nhân không chỉ biết quý trọng đồng tiền được làm ra từ chính bàn tay của mình.
Mà còn thêm trân trọng thành quả lao động của người khác.
Trong những năm qua thì ở phân trại số 2 trại giam Đông Hà, ban giám thị đã.
Triển khai rất nhiều ngành nghề tới cho phạm nhân.
Như là ngành may, ngành song mây, ngành đan cói và cái ngành nghề như là may túi siêu thị.
Hiện nay đội phạm nhân đang làm đây cũng là một ngành nghề mới mà ban giám thị mới đưa vào cho phạm nhân học.
Những đôi bàn tay này đã có lúc nhúng chàm.
Nhưng giờ đây, cũng đôi bàn tay này, họ đang miệt mài và say mê với thành quả lao động của mình.
Ban giám thị trại giam đã phân tích để các phạm nhân hiểu ra rằng.
Những công việc này sẽ giúp họ tìm được việc làm, có thu nhập sau khi tái hòa nhập cộng đồng.
Từ đó, họ không còn trở thành gánh nặng cho gia đình.
Và hơn hết, không tái phạm vào những sai lầm đã mắc phải trước đó.
Cái quan trọng nhất đối với chúng tôi là phải rèn luyện cho phạm nhân.
Không những có một cái nghề mà có cái ý thức trong cái việc lao động.
Để khi sau này về hết chấp hành xong hình phạt tù về đến với xã hội.
Thì người ta không những có nghề mà còn có cái ý thức trong lao động.
Để lao động ra cái tham gia lao động ra cái của cải vật chất cho gia đình và xã hội.
Ban giám thị trại giam Nam Hà hàng năm vẫn tìm kiếm và đa dạng hóa các ngành nghề đào tạo cho phạm nhân.
Từ đó, với mỗi tay nghề được đào tạo, các phạm nhân lại có thêm hy vọng và một nẻo về đang rộng mở.
Chắc hẳn đều cảm thấy ấn tượng bởi những hòn đảo xanh giữa muôn trùng sóng gió.
Mặc dù điều kiện khí hậu và thời tiết rất khắc nghiệt, đất đai đa số là cát, san hô, cằn cỗi.
Thế nhưng lớp lớp cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên quần đảo Trường Sa vẫn miệt mài ươm trồng những mầm xanh.
Để tạo nên một sức sống mãnh liệt nơi mảnh đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Đảo Sinh Tồn, quần đảo Trường Sa những ngày đầu năm mới.
Trong sắc xuân ngập tràn, các cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo.
Cùng nhau ươm nên những mầm xanh mới.
Tết trồng cây vốn là một nét đẹp truyền thống trong văn hóa của người Việt Nam.
Ở nơi đầu sóng ngọn gió, ngày Tết này càng có ý nghĩa đặc biệt hơn.
Tết trồng cây là có rất nhiều ý nghĩa, đặc biệt là ở đảo.
Nơi mà đầu sóng ngọn gió, cái chất đất nó chủ yếu là san hô.
Ở đảo chúng tôi trồng thường là trồng bằng vuông cây tra và cây phi lao và một số cây khác.
Mục đích của trồng cây là.
Để tạo cái môi trường màu xanh cho đảo.
Qua đó là một là tăng thêm cái vẻ đẹp cho đảo.
Đồng thời là làm cho cán bộ chiến sĩ cảm thấy là gần đất liền hơn.
Gần quê hương hơn và mến yêu đảo.
Thực sự là đảo là nhà, biển cả là quê hương.
Ở quần đảo Trường Sa, những loại cây được trồng phổ biến nhất là cây tra.

Những loại cây bao lâu nay đã trở thành biểu tượng cho sức sống mãnh liệt.
tượng trưng cho những người lính nơi đầu sóng ngọn gió

riêng với đảo sinh tồn cây mù u tòa bóng trước sở chỉ huy đã được công nhận là cây di sản việt nam
U tỏa bóng trước sở chỉ huy đã được công nhận là cây di sản Việt Nam.
Như một minh chứng cho sự hiện diện và làm chủ bao đời nay của người Việt ở quần đảo Trường Sa.
Đối với đảo Sinh Tồn thì có cây mù u, cây này là nằm vào di sản của nhà nước.
Cây rất đẹp, cái đường kính của nó là khoảng 80 cm.
Được Đảng, Nhà nước là quan tâm rất nhiều, đặc về cây xanh như là lan, rồi hoa giấy, rồi các loài.
Bây giờ chúng tôi đang phát triển cây chanh, ngoài tạo màu xanh ra này cho thu hoạch quả rất nhiều.
Mỗi năm là đối đảo chúng tôi là thu hoạch được khoảng 400-500 kg chanh.
Từ cái nguồn thu đó là nâng cao đời sống cho bộ đội.
Trên những đảo chìm, nơi diện tích đất còn hạn chế.
Các cán bộ chiến sĩ cũng tranh thủ từng góc sân, từng khu cầu thang để trồng cây và hoa.
Cùng với những loại cây đặc trưng, giờ đây Trường Sa đã có thêm nhiều sắc màu mới.
Những cây từ đất liền gửi ra cũng đã nhanh chóng bén rễ, sinh sôi và phát triển.
Các buổi chiều thì anh em đã tiến hành chăm sóc bồn hoa cây cảnh, củng cố vệ sinh môi trường.
Tạo ra một cái không khí rất là vui tươi phấn khởi cho đơn vị và góp phần xây dựng cảnh quan môi trường.
Trong đơn vị là xanh sạch đẹp.
Những mầm xanh đang vươn mình lớn lên giữa sóng gió Trường Sa, đâm chồi, nảy lộc, rồi đơm hoa, kết trái.
Mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chỉ ít năm nữa thôi thì cây bàng vuông này với sức sống mạnh mẽ sẽ phát triển.
Và tỏa bóng mát cho đảo Ngọc thêm xanh tươi.